Theo thông tin từ Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Các hãng bay cũng đã có kế hoạch tăng chuyến nội địa cũng như quốc tế.
Cao điểm nhất là vào ngày bắt đầu của dịp nghỉ lễ 28 tháng 4 với tổng 405 chuyến.
Và ngày kết thúc nghỉ lễ là ngày mùng 1 tháng 5 với 387 chuyến, tăng 28% so với ngày thường.
Nguyên nhân do kỳ nghỉ lễ diễn ra trong 4 ngày, đủ thời gian cho các du khách đến với Đà Nẵng.
Cùng với đó là sức hút của lễ hội pháo hoa quốc tế 2018 cùng nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc khác.